Theo thông tin từ các cơ quan chức năng, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, tại hang Cột Cờ thuộc địa bàn thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn làm hai người bị kẹt trong lò đào vàng trái phép.
Hai nạn nhân được xác định là Bùi Văn Thú sinh năm 1990, trú tại thôn Đệt, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy.
Và Trương Công Chánh sinh năm 1992, có hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Mỹ, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Nguyên nhân ban đầu xác định vào thời gian trên, khi hai công nhân đang vận hành ô tô và máy xúc khai thác đất chứa quặng vàng trong hang.
Thì đập ngăn nước phía trên cửa hang bị vỡ, hàng nghìn mét khối nước đã tràn vào trong hang khai thác vàng.
Làm hai công nhân và một xe ô tô, một máy xúc bị mắc kẹt trong lòng hang.
Yêu cầu cử cán bộ thủy lợi, chuyên gia thủy lợi vào đây để đắp cái này lại.
Hai nữa là văn phòng của ban là yêu cầu là đề xuất Ủy ban tỉnh cùng các sở.
Của công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ hiện nay là cái lượng nước và cái lượng bùn nó rất là lớn.
Suốt từ 6 giờ sáng khi mà phát hiện ra thì anh em đã dùng máy bơm nước để bơm nước từ trong hang ra ngoài để tìm kiếm nạn nhân.
Nhưng mà cho đến bây giờ thì cái khối lượng công việc mà phải hút nước.
Và hút bùn còn rất là lớn.
Nên công việc tìm kiếm cứu nạn hiện nay còn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại công tác cứu hộ đang được lực lượng chức năng của tỉnh phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn của huyện Lạc Thủy khẩn trương tiến hành.
Ban chỉ huy quân sự huyện đã triển khai lực lượng bao gồm lực lượng thường trực và lực lượng dân quân tự vệ.
Chúng tôi đã huy động 10 đồng chí của cơ quan quân sự huyện.
Và huy động một trung đội cơ động của lực lượng dân quân xã Thanh Đông.
Khẩn trương tiếp cận vào địa bàn xảy ra vụ việc.
Sau khi vào địa bàn xảy ra vụ việc thì chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với công an.
Cấp ủy chính quyền địa phương tại nơi xảy ra vụ việc.
Làm tốt công tác bảo vệ hiện trường, tiếp cận hiện trường. Nhưng.
Như các đồng chí đã thấy thì hiện nay là cái khu vực để xảy ra vụ việc là địa bàn rất là phức tạp.
Nước và bùn thì báo cáo đồng chí là nó vừa lẫn lộn với nhau nên rất khó tiếp cận cái hiện trường.
Xảy ra cái vụ việc.
Tuy nhiên, công tác cứu hộ cứu nạn gặp nhiều khó khăn do mực nước và bùn trong hang vẫn còn ngập sâu.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục dùng mọi biện pháp để khẩn trương tìm kiếm.
Và đưa hai nạn nhân mắc kẹt ra ngoài.